Đang thực hiện việc kiểm tra giám sát đôn đốc các đơn vị điện lực thực hiện đúng các hướng dẫn về giảm giá điện và giảm tiền điện. Liên quan đến công tác xử lý giai đoạn 2 công trình sai phạm tại số 8B Lê Trực, phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại văn bản số 4662 vpdt ngày 8 tháng 6 năm 2020.
Ngày 9 tháng 6, Ubnd tp Hà Nội giao Ubnd quận Ba Đình có văn bản trả lời các kiến nghị của công ty cổ phần may Lê Trực.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Ubnd tp cũng giao các sở xây dựng, tư pháp, lao động thương minh và xã hội, quy hoạch, kiến trúc.
Tiếp tục phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Ba Đình thực hiện xử lý giai đoạn hai công trình sai phạm tại số 8B Lê Trực.
Ubnd tp đề nghị Công an thành phố tiếp tục chỉ đạo Công an quận Ba Đình phối hợp hỗ trợ Ubnd quận Ba Đình.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trong quá trình phá rỡ, tháo rỡ công trình sai phạm.
Đồng thời xử lý nghiêm các đối tượng cố tình lợi dụng tình hình để gây dối trật tự an toàn xã hội.
Từ 15 h chiều nay ngày mười tháng 6.
Sẽ chính thức thực hiện thu phí tự động không dừng etc.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết từ 15 h ngày hôm nay ngày 10 tháng.
Phương tiện đã dán thẻ etc được đi vào các làn thu phí không dừng.
Các trạm thu phí trên tuyến sẽ bố trí hai làn thu phí không dừng etc trên hai chiều đường.
Riêng trạm thu phí Liêm Tuyền.
Được bố trí 4 làn không dừng.
Bên cạnh đó vẫn có làn thu phí bình thường cho các phương tiện chưa dán thẻ etc đi qua.
Theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí sẽ dán thẻ miễn phí lần đầu.
Và mở tài khoản giao thông cho các phương tiện tại hai điểm dừng nghỉ trên tuyến cao tốc này trong các ngày trong tuần.
Các phương tiện chưa dán thẻ, chưa nạp tiền vào tài khoản giao thông hoặc tài khoản không đủ tiền để trả phí.
Sẽ không được đi vào làn etc.
Khách hàng có thể tự nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Và mua vé tháng hoặc quý tại nhà bằng cách vào ứng dụng của đơn vị cung cấp dịch vụ.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, hơn 1.500 bao thuốc lá nhập lậu vừa bị cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 4 giờ ngày mười tháng 6 tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát sở hữu
Cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện đối tượng Vũ Thanh Phong sinh năm 1984.
trú tại xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng và kiểm tra phương tiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Vũ Thanh Phong đang vận chuyển 1.680 bao thuốc lá nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu Hero, Jet và Scott.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Từ nhiều tháng qua, mặt hàng thịt heo trở thành điểm nóng vì giá bán tăng cao.
Để đảm bảo cung cầu ổn định giá thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đồng ý cho nhập khẩu heo sống.
Về giết thịt, đảm bảo nhu cầu tiêu dùng thịt heo nóng của người dân.
Theo ghi nhận, giá heo hơi tiếp tục tăng tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh lên mức 90.000 đến 93.000 đồng một kg.
Và cho đến nay, giá heo giao động ở mức 95 đến 98 đồng một kg.
So với cùng thời điểm này.
Năm 2019, giá heo hơi hiện tăng gần gấp 3 lần.
Sở Công Thương tp hcm cho biết giá thịt heo là giá thị trường nhưng có sự quản lý của nhà nước.
Do đó, các cơ quan từ trung ương đến địa phương quyết liệt thực hiện các giải pháp nhằm bình ổn giá heo.
Từ đầu tháng 4 năm 2020.
Cùng với các biện pháp chống đầu cơ trục lợi, thao túng và nâng giá bất hợp lý.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường, ngăn chặn việc vận chuyển kinh doanh heo thịt và thịt heo không rõ nguồn gốc.
Ngành chức năng còn hướng dẫn các địa phương khẩn trương tái đàn theo hướng bền vững.
Chăn nuôi theo mô hình khép kín và an toàn sinh học.
Xây dựng và phát triển mạng lưới chợ truyền thống đáp ứng tiêu chí về an toàn thực phẩm.
Bảo đảm sức khỏe và quyền lợi của người tiêu dùng là một vấn đề đang được các địa phương quan tâm.
Tuy nhiên thực tế thì chợ đạt được tiêu chí an toàn thực phẩm so với tổng số chợ truyền thống.
Tại mỗi địa phương thì không nhiều bởi không ít những khó khăn bất cập đặt ra.
Phản ánh ngay sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
Chợ Bắc Mỹ An, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn được xây dựng cách đây gần 20 năm.
Lối đi nhỏ hẹp, khu hàng cá, hải sản, nước thải ứ đọng, bốc mùi.
Khu vực thực phẩm sống và đồ giải khát, thức ăn chín bố trí ngay sát nhau, rất dễ lây nhiễm chéo.
Cái hàng bánh, hàng ăn gì nó phải tách ra hàng thịt. Vì đó là hàng ăn mà đó là hàng thịt khác nhau.
Cái vi khuẩn nó sẽ trong cái mùa nắng này là cái vi khuẩn nó dễ sinh sôi.
Nó không an toàn cho thức ăn của người tiêu dùng.
Trưởng ban quản lý chợ quận Ngũ Hành Sơn cho biết, vấn đề mấu chốt để đáp ứng được tiêu chí chợ an toàn thực phẩm là hạ tầng.
Tuy nhiên, hầu hết chợ truyền thống được xây dựng lâu năm, vấn đề thoát nước, cống rãnh, phân khu vốn đã tồn tại nhiều bất cập.
Ngay cả chợ Non Nước trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn.
Dù đã được công nhận là chợ an toàn thực phẩm nhưng cũng chỉ đáp ứng được khoảng 80% các tiêu chí.
Chợ vẫn chưa tách biệt hoàn toàn khu ăn uống với các mặt hàng giữa thực phẩm chín và sống.
Có giải quyết dứt điểm cái vấn đề về an toàn thực phẩm là chỉ có đầu tư hạ tầng, nâng cấp, sửa chữa thì nó mới giải quyết được cái vấn đề gốc.
Tại thành phố Đà Nẵng có hơn 70 chợ truyền thống.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành bộ tiêu chí xây dựng mô hình chợ đảm bảo đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên đến nay, thành phố mới chỉ có 8 chợ được thẩm định công nhận là chợ đạt mô hình chợ đảm bảo đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Trong bộ tiêu chí đó nó có 25 cái mục, thì nó có về cơ sở vật chất, nó có về con người, nó có về cấu trúc chợ.
Thì tất cả cái đó nó đều quan trọng như nhau.
Nhưng mình có tiền thì mình làm được là những cái cơ sở vật chất.
Nhưng mà nếu mà làm mà không có cách thì cái phần con người á, tức là các bà con tiểu thương mình phải hiểu, phải vận hành tốt và phải đồng lòng thì mới duy trì được.
Thì theo tôi thì cái phần mà bà con chúng ta đồng lòng và thứ nhất là có một cái nhận thức và cái hiểu biết về an toàn thực phẩm đúng cái quy định mà mình.
Cần phải có. Thứ hai nữa là bà con đồng lòng để mà làm thì cái đó là vấn đề là cũng là cần quan tâm nhất.
Trong xu hướng phát triển của xã hội hiện đại, xuất hiện ngày càng nhiều trung tâm thương mại, hệ thống các siêu thị.
Để chợ truyền thống không bị mai một, vừa giữ được nét văn hóa, vừa đảm bảo được sự cạnh tranh.
Không cách nào khác, vấn đề an toàn thực phẩm phải được đặt lên hàng đầu.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng cho biết, từ nay đến năm hai nghìn.
Cố gắng để chuẩn hóa toàn bộ chợ truyền thống, đủ tiêu chuẩn chợ an toàn thực phẩm.
Đây là vấn đề khó, để làm được cần sự đồng thuận của chính quyền và người dân, trực tiếp là các tiểu thương buôn bán tại chợ.
Theo thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cho biết.
Vụ hè thu năm nay, diện tích các loại cây trồng cạn chủ lực được tỉnh khuyến khích phát triển tăng khá cao so với vụ này năm trước.
các địa phương đã sản xuất trên mười một một trăm linh
1.136 hectare cây trồng cạn các loại, trong đó có 2.842 hectare bắp, tăng 9% cùng kỳ của năm trước.
Hơn 1.660 hectare đậu phộng, tăng 8%, rau các loại hơn 3.832 hectare, tăng 13%, vừng 2.206 hectare, tăng 3%.
Một số địa phương đã xây dựng cánh đồng sản xuất cây trồng cạn trên đất lúa không có nước tưới.
Đồng thời liên hệ với doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm cho nông dân.
Phương án này sẽ góp phần giảm áp lực nước tưới trong mùa khô sắp tới.
Đảm bảo thu nhập cho nông dân.
Trong khi giá tiêu trên thị trường có giá chừng từ 60 cho đến 70 nghìn đồng một kg.
Thì tiêu bản địa ở Tiên Phước, Quảng Nam lại có giá từ 600 cho đến 700 nghìn đồng một kg.
Và hiện tại thì giống tiêu bản địa này đang được nhân rộng canh tác cho năng suất và giá trị kinh tế cao.
Và trở thành thương hiệu đáng tự hào của người dân Tiên Phước, Quảng Nam.
Vườn tiêu của gia đình ông Nguyễn Đình Năng ở thôn 3.
Xã Tiên Hiệp, huyện Tiên Phước với gần 300 gốc tiêu được trồng ngay ở khu vườn bậc thang.
Chất bờ đá vững chắc chống rửa trôi đất.
Ông Lăng cho biết đất ở đây trồng tiêu khá thích hợp.
Cây tiêu có tuổi thọ rất lớn, không dưới 40 năm.
Khi tiêu được trồng ở năm thứ tư bắt đầu cho thu hoạch.
Cứ mỗi gốc tiêu cho trung bình 9 kg tiêu tươi, đem phơi khô còn lại 3 kg.
Với giá bán hơn 550.000 đồng một kg nên đem lại lợi nhuận hơn 1,5 triệu đồng một gốc một năm.
Sở hữu vườn tiêu không lớn nhưng trong nhiều năm qua, ông Lăng thu được hàng trăm triệu đồng mỗi năm. Theo cái mô hình của mỗi năm là mấy cái xa nữa rồi có cái chương trình bên nông dân, bên nông nghiệp về khuyến có về làm vườn á, cái rồi bắt đầu mới làm hung ra. Thì từ nói cho cái làm cũng có cái thu nhập thì cũng được, sau ra mỗi năm thu nhập cũng được.
Thì trang trải trong gia đình này cũng thấy cũng thư thả hơn hơn cái hồi mà chưa có cái làm vườn.
Tiêu Tiên Phước rất dễ nhận biết với các dấu hiệu như hạt tiêu nhỏ, rắn chắc, có màu đen quánh, hạt có mùi cay thơm rất riêng.
Tiêu Tiên Phước đã được xây dựng thương hiệu, không lo đầu ra.
Nên địa phương có cơ chế hỗ trợ nông hộ mở rộng diện tích trồng tiêu ở hầu khắp các vườn đồi.
Theo đó, giống tiêu đặc hữu của huyện đang được thuần chủng để cung cấp cho các hộ nông dân có nhu cầu trồng tiêu.
Không chỉ trên địa bàn mà còn ở các huyện xung quanh.
Hiện trên địa bàn huyện Tiên Phước có gần 200 hectare tiêu.
Trong đó, diện tích tiêu đang được thu hoạch là 50 hectare với 80 đến 100 tấn tiêu thu hoạch mỗi năm.
Các nông hộ trồng tiêu thu không dưới 50 tỷ đồng.
Có mô hình của bác Lan thì thấy phát triển kinh tế rất là tốt.
Như hàng năm thì ảnh thu nhập để phát triển kinh tế từ tiêu thì cũng được vài tạ.
Cũng là một số cái.
Lớp tập huấn bồi dưỡng thì cũng vô mô hình bót để học hỏi đây, để nhân rộng cho các cái hộ khác.
Thì thực hiện cái đề án 03 của huyện thì xã cũng xây dựng cái đề án 05.
Và cũng vận động nhân dân thì đăng ký để thực hiện.
Bác đây cũng có đăng ký cái mô hình đề án 05 để mà xã hỗ trợ cho ảnh là trong cái mô hình trồng tiêu trên 100 chó đây.
Trong lĩnh vực trồng trọt, cây tiêu đem lại giá trị kinh tế lớn.
Nên những năm gần đây, cây tiêu được khuyến khích nhân rộng.
Không chỉ trên địa bàn huyện Tiên Phước mà nhiều địa phương có thổ nhưỡng phù hợp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Với kỳ vọng là người dân sẽ được khấm khá nhờ giống tiêu bản địa đặc trưng của Quảng Nam.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo